Nhằm tiếp tục hỗ trợ người dân và doanh nghiệp có điều kiện phục hồi sản xuất kinh doanh.
Bộ Tài chính vừa đề xuất hàng loạt các giải pháp về thuế phí trong năm 2023.
Cụ thể, Bộ Tài chính đã trình Thủ tướng quyết định cho phép gia hạn chính sách giảm tiền thuê đất mặt nước năm nay.
Như mức áp dụng trong năm hai nghìn hai mươi.
Các doanh nghiệp, hộ gia đình, cá nhân đang được nhà nước cho thuê đất trực tiếp.
Sẽ được giảm 30% tiền thuê đất mặt nước phải nộp của năm 2023.
Đồng thời, Bộ Tài chính cũng đề xuất tiếp tục giãn hoãn thời gian nộp thuế cho doanh nghiệp. Trong năm.
Hai mươi hai, nhiều gói hỗ trợ người dân và doanh nghiệp đã được thực hiện.
Như giảm thuế giá trị gia tăng từ 10% xuống 8% với nhiều mặt hàng.
Gia hạn miễn giảm tiền thuế, tiền thuê đất với tổng số tiền hỗ trợ từ các loại thuế phí.
Trong năm 2022 lên đến 233.000 tỷ đồng.
Qua đó hỗ trợ các doanh nghiệp, tổ chức, hộ gia đình, cá nhân.
Sớm phục hồi lại hoạt động sản xuất, kinh doanh sau dịch bệnh.
Báo cáo gửi Văn phòng Chính phủ về tình hình giá cả thị trường ngày 22 tháng 1.
Ngày mùng 1 Tết của Bộ Tài chính cho thấy, trong ngày đầu năm mới, do hầu hết các hệ thống.
Phân phối ngưng hoạt động và người dân cũng không có nhu cầu mua sắm hàng hóa.
Trong ngày này nên thị trường không có nhiều biến động.
Theo đó, giá cước vận tải, giá trông giữ tại các trung tâm thương mại.
Tại các điểm tham quan du lịch, khu vui chơi công cộng cơ bản không thay đổi.
Đơn cử tại các đền chùa.
Giá trông giữ xe máy của thủ đô Hà Nội, thành phố Đà Nẵng, Lạng Sơn.
Cơ bản không thay đổi so với ngày thường là 5 đồng.
Cá biệt một số đền chùa nhỏ có những điểm trông xe tự phát.
Mức giá là 10.000 đồng một xe, tuy không nhiều.
Về giá cước vận tải, như chuyến Hà Nội Lạng Sơn cơ bản giữ ổn định so với thời điểm trong Tết.
Cụ thể, giá xe khách khoảng 200 đến 220 nghìn đồng một hành khách đối với xe thường.
Và 300 đồng một hành khách đối với xe chất lượng cao.
Hôm nay ngày mùng 2 Tết, nhiều siêu thị và chợ dân sinh đã mở cửa trở lại.
Đáng chú ý, giá cả hàng hóa tiêu dùng thiết yếu trong ngày mùng 2 Tết không có sự biến động bất thường.
Nguyên nhân là do nhu cầu mua sắm ngày đầu năm ít hơn.
Người dân đa phần đã mua sắm, dự trữ đầy đủ trước Tết.
Tuy nhiên, đối với một số mặt hàng thực phẩm tươi sống như cá, thịt bò, rau xanh có thể tăng nhẹ.
Tại một vài cửa hàng tạp hóa, các mặt hàng bia rượu, bánh kẹo tăng nhẹ.
Trung bình khoảng 10% so với ngày thường.
Trong khi đó, tại các siêu thị, cửa hàng tiện ích còn đăng ký thực hiện các chương trình khuyến mại.
Kích cầu tiêu dùng nên giá một số mặt hàng thực phẩm công nghệ.
Rau củ quả, bánh mứt được giá khuyến mại giảm từ 10 đến 20%.
Bộ Tài chính đề nghị các bộ ngành địa phương tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường.
Nhất là các mặt hàng thiết yếu để chủ động phương án ổn định thị trường.
Trong 2 ngày đầu năm, sân bay Tân Sơn Nhất đón hơn 200.000 lượt khách nội địa và quốc tế.
Cao hơn cả trước Tết.
Riêng ngày 23 tháng 1, tức mùng 2 Tết, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất dự kiến có 767 chuyến bay đi đến.
Trong đó có 748 chuyến bay vận chuyển khách.
Mỗi ngày, sân bay Tân Sơn Nhất đón trên 100 chuyến bay quốc tế đến.
Tổng số khách dự kiến qua sân bay trong ngày mùng 2 Tết gần 120.000 lượt.
Cao hơn cả một số thời điểm cận Tết.
Đáng chú ý, lượng khách bay quốc tế trên 16.800 lượt và khách quốc tế đến gần
Trong đó ngày mùng 1 Tết, sân bay Tân Sơn Nhất phục vụ trên 98.

Tính chung 2 ngày đầu năm, Tân Sơn Nhất đáp ứng nhu cầu đi lại của hơn 200.000 lượt hành khách.
Không riêng gì sân bay Tân Sơn Nhất hay Đà Nẵng mà ngay tại các sân bay Nội Bài.
Các chuyến bay trong nước cũng tấp nập và rộn ràng khi đón những người con xa quê trở về thủ đô.
Để đón Tết cùng gia đình, người thân và bạn bè trong những ngày đầu năm mới.
Trong sáng mùng 1 Tết, tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài là khung cảnh tấp nập và nhộn nhịp hơn bao giờ hết.
Người dân và du khách từ khắp mọi nơi đã xông đất thủ đô trong không khí hân hoan, hồ hởi và đầy vui mừng.
Ai ai cũng muốn nhanh chóng được trở về để đoàn tụ cùng gia đình trong những ngày đầu năm.
Tôi bay từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội.
Trong ngày mùng 1 thì rất là vui vì ngày đầu năm mình xuất hành, đầu năm mới.
Mong muốn thì trong chuyến bay này được bình an.
Mọi người được vui vẻ.
Thực sự thì nhà nào cũng sẽ có cái niềm vui là về ăn Tết hết.
Đi bay về mùng 1 thì cũng cảm thấy rất là hân hoan và mong chờ về nhà.
Và nhất là có em bé về cùng.
Cầu chúc cho mọi người là năm mới đều tất cả mọi người đều hạnh phúc, bình an, nhiều sức khỏe cho một năm mới.
Trên chuyến bay đầu năm, hành trang không chỉ là sự háo hức được trở về đoàn tụ cùng gia đình.
Mà bên cạnh đó, các hãng hàng không như Bamboo Airways cũng dành tặng khách hàng những thiệp chúc mừng năm mới, quà tặng đặc biệt.
Trên những chuyến bay đầu tiên sông đất thủ đô. Món quà như là sự tri ân, là lời chúc đến mỗi khách hàng về một năm mới an khang, thịnh vượng.
Rất là vui khi ra miền Bắc.
Không khí ở ngoài này thì trời mát lạnh, cho nên tôi rất là háo hức và mong chờ về quê.
Tết cho nên là cũng rất là vui.
Mà ra sân bay thì khá là đông hành khách. Thì.
Nói chung không khí Tết thì nhộn nhịp và cũng muốn đón một cái Tết ngoài Bắc.
Với sự nhộn nhịp của các chuyến bay.
Trong những ngày đầu năm, với sự quan tâm và tri ân của các hãng hàng không với khách hàng.
Hứa hẹn một năm mới tốt lành, bình an và hoạt động kinh tế, hàng không, du lịch sẽ khởi sắc.
Bùng nổ và phát triển mạnh mẽ không chỉ trong nước mà cả quốc tế trong thời gian tới.
Sáng nay ngày 23 tháng 1, mùng 2 Tết Quý Mão, chuyến bay thẳng mang số hiệu VJ 5317 của hãng hàng không Vietjet.
Cất cánh từ sân bay quốc tế Thành Đô Trung Quốc đã hạ cánh tại sân bay quốc tế Cam Ranh, đưa 214 du khách.
đưa hai trăm mười bốn du khách của nước nam
Bị đóng băng vì dịch Covid-19. Theo dự kiến, trong khoảng thời gian từ ngày 23 tháng 1 đến ngày 23 tháng 3 năm 2023, hãng hàng không Vietjet tổ chức khoảng 35 chuyến bay đưa khách Trung Quốc từ các tỉnh An Huy, Hồ Nam và Tứ Xuyên đến Nha Trang, Khánh Hòa.
Tần suất 4 đến 5 chuyến bay một tuần. Mỗi chuyến sẽ có từ 180 đến 220 du.
Để đảm bảo tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19 trong đợt du lịch cao điểm Tết Nguyên đán Quý Mão.
Và mùa lễ hội sắp đến, Sở Du lịch Khánh Hòa đã chỉ đạo các doanh nghiệp lữ hành.
Khu điểm cơ sở lưu trú du lịch và kinh doanh dịch vụ du lịch trên địa bàn tỉnh.
Tiếp tục thực hiện các giải pháp phòng chống dịch theo công thức 2K, khẩu trang khử khuẩn.
Vận động nhắc nhở người lao động trong đơn vị tiêm vaccine phòng covid mười chín theo đúng khuyến cáo của Bộ Y tế.
Các cơ sở lưu trú bố trí phòng cách ly y tế tạm thời cho khách du lịch nhập cảnh nếu mắc covid mười chín.
Phối hợp ngay với cơ quan y tế địa phương để được hướng dẫn, hỗ trợ công tác phòng chống dịch theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, 2 ngày đầu năm mới Quý Mão năm 2023, tức mùng 1 và mùng 2 Tết.
Đà Nẵng đã tổ chức đón hơn 600 hành khách đầu tiên đến với thành phố.
Bằng đường hàng không và tàu biển.
Với các hoạt động xông đất đầu năm sôi nổi, Đà Nẵng hứa hẹn một năm phục hồi đầy ấn tượng của ngành du.
Lịch. Vâng, quý vị có thể thấy không khí tại cảng Tiên Sa lúc này đang rất náo nhiệt.
Trong sáng nay thì Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng tiếp tục tổ chức đón chuyến tàu biển quốc tế đầu tiên.
Với hơn 500 hành khách từ châu Âu xông đất Đà Nẵng trong năm mới Quý Mão.
Những vị khách đầu tiên đến với cảng Đà Nẵng trên tàu du lịch Silver.
Trong năm mới được Sở Du lịch chào đón nồng nhiệt, được tặng hoa, quà lưu niệm.
Và du khách sẽ có một ngày tham quan du lịch tại các điểm đến đặc sắc của Đà Nẵng.
Khi tôi cập cảng Đà Nẵng, Việt Nam, tôi được mọi người chào đón rất nồng nhiệt.
Mọi người ở đây rất thân thiện, tôi cảm thấy rất vui và phấn khởi.
Cùng với đường biển, trước đó trong ngày mùng 1 Tết.
Đà Nẵng cũng tổ chức đón hơn
Khách hàng không từ thủ đô Bangkok, Thái Lan đến với thành phố với các hoạt động chào mừng sôi nổi.
Khi vừa tới sân bay, tôi đã thấy các hoạt động chào mừng rất nồng nhiệt.
Thì tôi cảm nhận được tôi thực sự được chào đón ở đây.
Tôi rất cảm ơn và tôi cũng gửi lời chúc mừng năm mới đến các bạn.
Dự kiến trong kỳ nghỉ Tết Nguyên Đán, thành phố Đà Nẵng đón hơn 700 chuyến bay trong nước và quốc tế.
Trong đó có hơn 300 chuyến bay quốc tế.
Lượng khách trong nước và quốc tế đến thành phố này là khoảng hơn 300.000 lượt.
Trong đó có khoảng 70 lượt khách quốc tế.
Chúng tôi luôn chào đón và sẽ sẵn sàng để cung cấp cũng như phục vụ.
Đưa ra các cái dịch vụ tốt nhất để mà làm hài lòng du khách.
Hy vọng trong năm 2023 chúng ta có thể tiệm cận được với cái mức tăng trưởng của du lịch.
So với lại thời gian trước khi dịch Covid-19.
Cùng với hoạt động chào đón, Đà Nẵng cũng tổ chức nhiều chương trình nghệ thuật hấp dẫn.
Cùng với các hoạt động đặc sắc tại công viên APEC, vườn hoa phía Tây Cầu Rồng.
Và khu vực bãi biển để du khách đến với thành phố.
Thực sự cảm nhận được không khí ấm áp trong những ngày Tết cổ truyền.
Chuyển sang các tin tức về an ninh kinh tế.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và tham nhũng, Công an tỉnh Bình Dương.
Vừa di lý đối tượng Trần Trí Thiện, sinh năm 1994, quê tỉnh Cà Mau, về Bình Dương.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, phát lệnh truy nã đối với Trần Trí Thiện để phục vụ công tác điều tra.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Trần Trí Thiện là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Đầu tư và Phát triển Bất động sản Đông Dương Group, công ty Đông Dương Group.
Có địa chỉ tại đường D1 DE 1 phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Từ tháng 9 đến ngày 15 tháng 10 năm 2019, Thiện với vai trò giám đốc kinh doanh công ty Bình Đông Dương Group.
Đã ký hợp đồng đặt cọc với hai khách hàng để chuyển lượng hai đô đất thuộc dự án Green City.
huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước với giá trị chuyển nhượng là 1,1 tỷ đồng.
Thiện đã nhận đặt cọc tổng cộng là 660 triệu đồng và cam kết đến tháng 12 năm 2019 hoàn tất thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên, khi đến thời hạn, Thiện không giao đất, trụ sở công ty đóng cửa, không hoạt động.
Đêm ngày 21 tháng 1 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã phối hợp bắt giữ Thiện khi đang trốn tại tỉnh Cà Mau.
Công an thị xã Kiến Tường, Long An vừa bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 13.500 gói thuốc lá ngoại nhập lậu bằng xe ô tô tải.
Trong lúc tuần tra kiểm soát tại tuyến quốc lộ 62 thuộc địa phận xã Kiến Tường, công an thị xã đã phát hiện xe ô tô tải do đối tượng Trần Trí Phương, chú tỉnh Bến Tre điều khiển.
Có cất giấu 13.500 gói thuốc lá ngoại không rõ nguồn gốc, được ngụy trang sen kẽ với các bao đựng sơ dừa.
Đối tượng khai nhận đang trên đường vận chuyển số thuốc lá ngoại nhập lậu đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Mở đầu chương trình sẽ là những thông tin về kinh tế tiêu dùng trong ngày thứ hai của năm mới 2022.
Trong những ngày Tết, người dân cần lưu ý không nên hát karaoke tại gia quá khuya nếu không muốn bị phạt tiền.
Theo quy định tại khoảng 1 điều 8.
nghị định một bốn mươi bốn ta có thể xuất hiện tài khoản một điều tám nghị định một bốn mươi bốn tài khoản một điều tám nghị định một bốn mươi bốn
Nếu vi phạm sẽ bị phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Đối với những trường hợp hát karaoke từ 22 h đến 6 h sáng hôm sau bị phạt đến 1 triệu đồng.
Thậm chí mức phạt tiền cao nhất lên đến 160 triệu đồng.
Đối với hành động hát karaoke vượt quá mức cho phép.
Bởi khoảng thời gian từ 22 giờ đêm đến 6 giờ sáng hôm sau là thời gian đi ngủ nghỉ ngơi của hầu hết mọi người.
Việc mở lời hát karaoke tại nhà trong khoảng thời gian này rất làm phiền.
Ảnh hưởng tới giờ giấc nghỉ ngơi của hàng xóm xung quanh.
Đây được cho là hành động gây tiếng động lớn, làm ồn ào huyên náo tại khu dân cư nơi công cộng.
Với các quy định trên, các gia đình cần chú ý không được hát karaoke sau 10 giờ tối.
Để tránh vi phạm quy định và đảm bảo sự yên tĩnh chung cũng như thời gian nghỉ ngơi của hàng xóm.
Theo nhận định của những lãnh đạo doanh nghiệp chuyên phân phối dự án.
Loại hình bất động sản đánh vào nhu cầu ở thực sẽ hút dòng tiền trong năm 2024.
Đó là đất nền đô thị bất động sản ăn theo khu công nghiệp sẽ lên ngôi.
Theo đó, sản phẩm gắn liền với nhu cầu ở thực.
Sẽ có tiềm năng tăng trưởng dài hạn và được ưu tiên lựa chọn với sở hữu pháp lý.
Bên cạnh đó, xu hướng sử dụng ô tô như một phương tiện di chuyển ngày càng phổ biến.
Giúp việc di chuyển trở nên dễ dàng.
Người dân có xu hướng sống tại vùng ven thành phố, tại các khu đô thị.
Phân khúc tiềm năng khác là bất động sản ăn theo khu công nghiệp.
Những năm trở lại đây, các khu công nghiệp được đầu tư lớn hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Mang đến giá trị lớn cho các bất động sản liên kề khu công nghiệp.
Phân khúc này được hưởng lợi nhiều khi lượng lớn các chuyên gia nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Người lao động đến làm việc tại các khu công nghiệp kéo theo nhu cầu về nhà ở, dịch vụ.
Longo, học viên Viện Quốc tế Pháp ngữ thấy vô cùng háo hức khi nhận được những món quà, được trải nghiệm nhiều điều thú vị trong Tết cổ truyền của người Việt Nam.
Tôi thấy Việt Nam có nhiều nét giống châu Phi chúng tôi, như công việc chuẩn bị cho các món ăn.
Ngày đầu năm mới, mọi người cũng tặng quà cho nhau rồi cùng chúc nhau năm mới tốt đẹp.
Còn với học viên như Riko Takase, quốc tịch Nhật Bản, tìm một cách khác để tìm hiểu về Tết cổ truyền của người Việt Nam.
Riko Takase lựa chọn du lịch khám phá các điểm đến của Hà Nội để hiểu hơn về Tết cũng như văn hóa của người Việt Nam nói chung, của người Hà Nội nói riêng.
Văn hóa Tết Việt để lại cho em những ấn tượng khá đặc biệt.
Tôi mới sang Việt Nam.
Được 5 tháng. Đây là lần đầu tiên tôi đón Tết ở Việt Nam.
Hôm nay, tôi đi thăm một ngôi chùa ở Hà Nội, vì ở Nhật Bản, những ngày đầu năm, mọi người cũng thường đi chùa.
Sau hơn 2 năm ảnh hưởng của dịch Covid-19, năm nay nhiều học viên, sinh viên quốc tế đã quay trở lại trường học.
Để các em sinh viên nước ngoài hiểu hơn về văn hóa Tết cổ truyền của người Việt Nam.
Nhiều trường đại học đã tổ chức các chương trình với nhiều hoạt động khác nhau.
Như gói.
Bánh chưng, gói nem, học viết thư pháp, làm hoa giấy, nặn tò he.
Ban quản lý ký túc xá thì hàng năm thì cũng lấy lập cái danh sách những bạn sinh viên ở tại ký túc xá.
Ăn Tết qua trước Tết và sau Tết.
Còn một số bạn thì cũng có nhu cầu đi du lịch ở các địa phương tìm hiểu về văn hóa Việt Nam.
Còn những bạn ở lại ký túc xá thì ban quản lý ký túc xá cũng phối hợp với các đơn vị đào tạo.
Các công an chính quyền địa phương làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và tạo điều kiện thuận lợi tối đa nhất cho các bạn sinh hoạt, ăn ở.
Tại ký túc xá trong một cái mùa Tết nó gọi là an lành và ấm cúng nhất.
Ra ngoài sẽ cảm nhận những cái không khí Tết Việt tại Việt Nam.
Bằng tất cả những cảm nhận của các bạn.
Và thông qua cái chương trình này thì chúng tôi muốn là sinh viên hiểu hơn về phong tục tập quán Việt Nam.
Gắn kết hơn với nhau và yêu thương nhiều hơn nữa đất nước và con người Việt Nam.
Không khí Tết Việt đến với bạn bè bốn phương như khẳng định nét đẹp truyền thống.
Của văn hóa Việt Nam.

Hơn thế, Tết mang đến cho các bạn bè quốc tế nhiều cảm xúc mới.
Nhất là tình cảm của dân tộc Việt Nam với bạn bè khắp nơi trên thế giới.
Chúc mừng năm mới!
Đặc biệt là các bạn học sinh lại có mặt tại các đền chùa để xin chữ đầu năm.
Tục xin chữ cho chữ cũng bắt nguồn từ những người hiếu học, trân trọng nét chữ đẹp.
Trân trọng người tài.
Và đây là nét văn hóa đã có từ lâu đời, thể hiện sự trọng nghĩa, trọng tri thức.
Và cũng là mong muốn xin được con chữ lấy may mắn, cầu cho một năm tài lộc và bình an. Thưa quý vị, là hiện tại tôi đang